Tuy nhiên, chính điều đó đã mang đến sự quyết tâm cao cho đoàn quân của huấn luyện viên Vũ Hồng Việt trong cuộc đối đầu với U16 Philippines.
Trước một đối thủ không được đánh giá cao, đội bóng áo đỏ không gặp nhiều khó khăn để có được thế trận lấn lướt cùng bàn thắng mở tỷ số.
Phút 19, Hoàng Thông băng vào dứt điểm cận thành, mở đầu cho cơn mưa bàn thắng của đội tuyển U16 Việt Nam.
Trước khi hiệp một khép lại, Việt Nam đã nâng tỷ số lên thành 3-0.
Việc bị dẫn tới 3 bàn khiến Philippines phải đẩy cao đội hình sau giờ nghỉ.
Và họ có bàn rút ngắn tỷ số xuống còn 1-3 ở phút 47.
Tuy nhiên, các cầu thủ Việt Nam nhanh chóng dập tắt hy vọng có điểm của đối thủ.
Với lần lượt các bàn thắng của Quốc Hoàng và cú đúp của Đậu Ngọc Thành.
Để giúp U16 Việt Nam giành chiến thắng đậm với tỷ số 6-1.
Vượt qua U16 Philippines, U16 Việt Nam sẽ quyết chiến với U16 Myanmar ở lượt đấu cuối cùng.
Để tranh vị trí nhì bảng A nhằm lọt vào vòng bán kết.
chuyển sang những sản phẩm
Biến của thị trường chuyển nhượng.
Sau khi hoàn tất thương vụ chiêu mộ Arturo Vidal.
Barcelona tiếp tục chào đón thêm một tân binh.
Đó là hậu vệ Mosa Wague của Epen.
Mức phí chuyển nhượng của thương vụ này chưa được tiết lộ.
Huawei khởi đầu sự nghiệp ở học viện Aspire.
Trước khi chuyển đến Bỉ để khoác áo Eupen vào tháng 11 năm 2016.
Sau hai mùa giải, hậu vệ 19 tuổi này ra sân tổng cộng 40 trận trên mọi đấu trường.
Cùng với một bàn thắng.
Với Huawei, Barcelona kỳ vọng.
Trẻ người Senegal sẽ là sự bổ sung lý tưởng.
Cho vị trí hậu vệ phải trong tương lai.
Trước mắt, tân binh 19 tuổi này sẽ được trao cơ hội thể hiện ở Barca B.
Câu lạc bộ Everton đã xác nhận Kevin Mirallas.
Sẽ gia nhập Fiorentina theo một bản hợp đồng cho mượn dài hạn.
Tùy thuộc vào buổi kiểm tra y tế của anh.
Tại đội bóng đang chơi ở giải vô địch quốc gia Italia.
Cầu thủ 30 tuổi đã có 6 năm chơi bóng tại sân Goodison Park.
Khi chuyển đến từ Olympiacos vào năm 2000.
Dù vậy, phong độ đi xuống từ cách đây khoảng một năm.
Đã khiến tương lai của Mirallas tại Everton không còn vững chắc.
Mùa giải vừa qua, ngôi sao người Bỉ đã chơi bóng cho cả Everton và Olympiacos.
Nhưng đều không để lại nhiều ấn tượng.
Sự xuất hiện của Richarlison, tân binh trị giá 40 triệu bảng.
Đã làm tăng sự cạnh tranh trên hàng tấn công.
Và đó là lý do khiến Mirallas không còn được tin tưởng.
Nhất là từ khi đội bóng này bổ nhiệm huấn.
Viên Marco Silva.
Trong thời gian gần đây, nhiều tờ báo lớn đưa tin.
Thibaut Courtois dường như đã không còn quá nhiều khát khao công hiến cho Chelsea.
Khi anh đang nhận được một lời đề nghị vô cùng hấp dẫn từ phía Real Madrid.
Chia sẻ trước truyền thông, đại diện của thủ thành người Bỉ.
Christopher Henrotay thừa nhận thân chủ của mình muốn trở lại Madrid.
Không đơn thuần vì yếu tố công việc mà còn vì yếu tố gia đình.
Mặc dù đã chiêu mộ Sokratis nhưng Arsenal vẫn muốn gia cố hàng phòng ngự.
Và người mà huấn luyện viên Unai Emery nhắm tới đó chính là Vida.
Một trong những trụ cột giúp đội tuyển Croatia đoạt ngôi Á quân.
Tại World Cup 2018 tại Nga vừa qua.
Được biết, pháo thủ sẵn sàng chi 25 triệu bảng.
Để mang trung vệ 29 tuổi này về với sân Emirates trong mùa hè này.
Nhưng với điều kiện đội bóng thành London phải bán Mustafi.
Hoặc Danny Welbeck.
Emery rất ấn tượng với phong cách thi đấu rất mạnh mẽ.
Chắc chắn của tuyển thủ người Croatia tại World Cup.
Và Arsenal đang cần một người có thể chơi tốt ở vai trò phòng thủ.
lẫn khi tham gia tấn công trong những tình huống cố định.
Vida vừa gia nhập Besiktas từ Dynamo Kiev với giá 8 triệu bảng.
Hồi tháng 1 năm 2018.
Tiếp theo sẽ là một thông tin của môn quần vợt.
Andy Murray vừa lên tiếng phàn nàn với ban tổ chức của.
Giải Washington Open vì phải thi đấu tới 3 giờ sáng theo giờ địa phương.
Trận đấu đó diễn ra ở vòng 1/8 và tay vợt người Scotland ngược dòng thắng 6-7, 6-3 và 7-6.
Cựu số 1 thế giới mới trở lại thi đấu sau 14 tháng điều trị chấn thương.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.